Chỉ vì mâu thuẫn với vợ, đối tượng Trần Văn Viên, sinh năm 1992, chú xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã mang đứa con nhỏ chỉ mới 5 tuổi ra thả xuống sông Trường Giang.
Sau gần 6 tiếng đồng hồ, thi thể của cháu bé mới được tìm thấy.
Công an xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam sáng nay cho biết.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của cháu bé sinh năm 2017 vào khoảng 1 giờ sáng cùng ngày.
Thông tin ban đầu, vào lúc 19 h 30 phút tối ngày hôm qua 16 tháng 2, Trần Văn Viên là bố của cháu bé.
Đã mang con gái ra khu vực cầu cảng gần bến phà Tam Hải rồi thả xuống sông Trường Giang.
Tiếp nhận tin báo, công an xã Tam Hải nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với lực lượng chức năng và người dân địa phương tổ chức tìm kiếm cháu bé.
Sau đó công an xã Tam Hải đã tạm giữ Trần Văn Viên và bàn giao đối tượng cho công an huyện Núi Thành.
Công an tỉnh Quảng Nam điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Viên khai nhận do có mâu thuẫn với vợ nên trong lúc không kiềm chế được đã mang con gái thả xuống sông Trường Giang.